Ngày 10 tháng 6 tại Cao Bằng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức phiên chợ hợp tác xã nông nghiệp vùng cao.
Với mục đích tăng cường kết nối chuỗi giá trị nông sản, thúc đẩy tiêu thụ nông sản do các hợp tác xã sản xuất của 9 tỉnh vùng cao.
Bao gồm Hà Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hòa Bình, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Tuyên Quang, Bắc Giang và Lạng Sơn.
Phiên chợ thu hút 26 gian hàng của các hợp tác xã, xí nghiệp, đơn vị với nhiều sản phẩm phong phú, đa dạng, đặc trưng vùng miền.
Trong giai đoạn hiện nay, vai trò của hợp tác xã nông nghiệp không chỉ là kết nối giữa những hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Giúp nông dân cạnh tranh tốt hơn, tham gia sâu hơn vào liên kết chuỗi giá trị.
Các hợp tác xã còn góp phần nâng cao đời sống, thu nhập của người dân, phát triển kinh tế.
Làm tăng tiêu chí thu nhập, giảm nghèo và một số tiêu chí khác trong xây dựng nông thôn mới. Nhân dịp này, các đơn vị đã.
Hành ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác trong các hoạt động phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Kinh tế hợp tác, hợp tác xã nông nghiệp và chuỗi giá trị nông sản trên địa bàn tỉnh.